Chính vì vậy, những mô hình nông nghiệp công nghệ cao ít phải chịu ảnh hưởng của thiên tai hiện đang là sự lựa chọn ưu tiên hàng đầu của nhiều nhà nông ở địa phương này.
Khoảng 2 năm trở lại đây, từ một vài mô hình ban đầu, nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã có hàng chục hộ gia đình đầu tư xây dựng hệ thống nhà màng trồng dưa lưới theo hướng công nghệ cao và bước đầu đã cho thấy hiệu quả rõ rệt.
Đây là vườn dưa của hộ gia đình anh Lê Anh Đức ở xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Để có vườn dừa phát triển được như ngày hôm nay, cách đây 2 năm, sau khi tìm hiểu và đi học hỏi kinh nghiệm tại một số địa phương, anh đã kết hợp cùng một số hộ gia đình trên địa bàn tiến hành trồng thử nghiệm giống Sweet 690 của Malaysia trong căn nhà màng rộng 500 m2.

Giống dưa này thích nghi tốt với điều kiện đất đai và khí hậu nơi đây.
Vì vậy, anh đã quyết định mở rộng diện tích.
Hiện diện tích nhà màng trồng dưa lưới của anh đã lên tới 6.000 m2, áp dụng theo mô hình của Thái Lan và Malaysia để tiết kiệm chi phí đầu tư so với mô hình của các nước châu Âu, công nghệ tưới nhỏ giọt của Israel.
Đây là hệ thống tưới nước tự động, phân bón được hòa sẵn trong nước, giúp giảm chi phí nhân công, đặc biệt quản lý được dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Cách tưới này cũng giúp chất dinh dưỡng và lượng nước cung cấp cho cây đến tận gốc, đáp ứng tốt từng giai đoạn sinh trưởng của cây.
Ở đây dưa lưới thì tôi trồng theo cái mô hình của Thái Lan.
Nói chung từ nhà kính cho đến những cái gì đó thì đều học theo mô hình của Thái.
Nó giảm chi phí nó được gần 50% so với những cái mô hình tiên tiến của châu Âu.
Và tôi trồng những giống thì cũng trồng của Thái, của Mã Lai thôi.
Quan trọng là đi về chất lượng.
Và đang xây dựng một cái thương hiệu sạch.
Có nghĩa là mình làm sao trái dưa khi mà mình xuất được bán ra thị trường là đặt sức khỏe của người tiêu dùng lên hàng đầu.
Nghĩa là trong trái dưa nó sẽ không còn tồn nitrat cũng như là những kim loại nặng.
Như đặc biệt nhất là không còn dư thuốc bảo vệ thực vật ở trong đó.
Bởi vậy là tôi chú trọng tới chất lượng và đang xây dựng cái chất lượng đó và đi theo nền hữu cơ.
Còn đây là vườn dưa của hai hộ gia đình anh Lê Văn Quyền.
Và anh Đặng Văn Toàn với diện tích 4.000 m.
Với diện tích này, mỗi vụ trang trại này xuất ra thị trường trên chục tấn trái.
Theo anh Toàn, trồng dưa lưới trong nhà màng ít chịu tác động trực tiếp của thiên nhiên nên cho thu nhập cao.
Tuy nhiên, mặc dù trồng trong nhà màng nhưng vẫn có một số loại côn trùng xâm nhập được.
Đặc biệt là bọ trĩ sẽ gây hại rất nặng, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng của vườn.
Với công nghệ trồng dưa lưới trong nhà màng này.
Thì cứ khoảng 70 ngày, vườn dưa sẽ cho thu hoạch một vụ.
Theo các chủ dưa nơi đây, chi phí để làm mỗi 1.000 m2 nhà màng với hệ thống tưới nhỏ giọt.
Có mức giao động khoảng từ 200 đến 250 triệu đồng.
Mức chi phí này được xem là không quá cao để nhiều nông dân có thể đầu tư sản xuất.
Nếu được trồng và chăm sóc tốt thì mỗi vụ cứ 1.000 m hai diện tích nhà màng.
Sẽ cho năng suất từ 3,5 đến 4 tấn trái.
Đây mình nói cái diện tích trên 1.000 mét vuông đó thì khoảng 3 tấn rưỡi.
Thì hiện nay giá nếu mà giao cho công ty thì bình quân khoảng cỡ 30 ngàn.
Đó, mình cũng có phải mình cũng có phân loại là một loại hai.
Làm được 30 ngàn.
Thì chi phí thì nếu mình làm mà đạt khoảng 3 tấn rưỡi.
Thì 1.000 mét vuông thì có thể mình cũng có lợi nhuận được khoảng hai mấy 30 triệu.
Sau khi mình trừ hết chi phí khấu hao cái nhà màng các thứ rồi.
Thì cái lợi nhuận mình cũng khoảng đó.
Thì nếu mà gia đình nào mình làm năng suất cao lên được tí thì lợi nhuận nó cao hơn tí.
Tất cả việc bón phân, cung cấp nguồn nước cho khu vườn đều được lập trình tự động.
Hệ thống tưới bao gồm bể chứa, bể lắng lọc, hệ thống bón phân, thiết bị hẹn giờ.
Và các ống nhánh có nhiều lỗ nhỏ li ti đều được bố trí khoa học.
Nước được tưới trực tiếp vào vùng rễ ở mức vừa đủ nhu cầu của cây.
Tạo điều kiện tốt nhất cho cây phát triển.
Ngoài tác dụng cung cấp nước sạch cho cây.
Tưới nước theo phương pháp này sẽ giúp chủ động phân phối đều dinh dưỡng.
Đồng thời có thể tiết kiệm một lượng nước khá lớn.
Đặc biệt trong mùa khô, hệ thống tưới nhỏ giọt có thể giúp hạn chế được dịch hại vì lá cây không bị ướt.
Cỏ dại vì vậy cũng bị hạn chế rõ rệt.
Phương pháp này cũng giúp kiểm soát tốt chế độ dinh dưỡng và độ ngọt của trái dưa.
Rau từ bao nhiêu chục năm thì người dân mình cứ trồng rau.
Mà tại sao rau bây giờ vẫn có những loại rau giá rẻ?
Cũng là rau muống đi chẳng hạn, nhưng một bó rau muống giá rẻ và một bó rau muống giá đắt.
Tại vì rau muống mà trồng theo công nghệ sạch thì giá nó khác.
Mà rau muống mình trồng kiểu bình thường thì giá nó khác.
Thì ở đây nếu mà có dịp tìm hiểu kỹ về cái mô hình dưa lưới này, các bạn sẽ thấy.
Cái quy trình mình chăm sóc á, thực sự nó cực kỳ là chi ly và chăm giống như mình gọi là chăm như một đứa con vậy.
Bạn nhìn nếu mà đặc thù các bạn nhìn chú ý một cái trái dưa lưới đây chỉ có đúng một trái duy nhất thôi.
Lý do tại sao? Nếu người ta trồng ngoài vườn ngoài rẫy là một giây có thể nó đậu trái tới 5, 6 trái, 7 trái.
Mình đây khi mà ong vừa thụ phấn xong 2 ngày sau là mình đã phải phát hiện đậu những trái rồi mà mình phải lặt bỏ hết tất cả những trái còn lại.
Chừa lại đúng một trái. Thì như vậy toàn bộ dinh dưỡng nó tập trung vô cái trái đó.
Trước đây, đa số những người trồng dưa lưới hay các loại cây dây leo trong nhà màng đều phải thụ phấn bằng tay.
Với cách thụ phấn thủ công này thì tốn rất nhiều thời gian mà tỷ lệ thụ phấn thành công lại không cao.
Do đó hiện nay các trang trại dưa trên địa bàn tỉnh Bình Phước đều đang áp dụng phương pháp nhờ ong thụ phấn cho cây.
Cứ đến thời điểm cây cần thụ phấn thì sẽ thả ong vào nhà màng.
Dùng ong thụ phấn cho dưa vừa tiết kiệm được công sức lao động nhưng lại đạt hiệu quả cao.
Khi cây dưa có tua cuốn, mỗi cây sẽ được treo lên từng sợi dây nối với hệ thống khung giàn cố định để lá phân bố đều, không bị chảy xước hay dập nát.
Khi dưa có trái, mỗi gốc dưa chỉ chọn để lại một trái đẹp.
Và tốt để nuôi dưỡng, chăm sóc.
Người trồng cũng phải thường xuyên cắt tỉa lá, nhánh để vườn thông thoáng, tránh dịch bệnh và cho cây tập trung dinh dưỡng vào để nuôi trái.
Tính ra mà của nhà không thì nó khoảng 10.000 mét vuông.
Còn nếu mà tính luôn cả đơn vị liên kết thì khoảng 20.000 mét vuông nữa.
Nói chung là nó tầm khoảng 3 mẫu 5 bộ.
Và tính cả đơn vị liên kết là mình chuyển giao công nghệ cho trong tỉnh, nói chung là trong tỉnh thôi.
Tại vì cái chủ trương của tôi ở trong tỉnh là tôi chuyển giao miễn phí hết.
Tất cả đều chuyển giao miễn phí.
Họ chỉ bỏ tiền ra họ làm nhà màng rồi mình chuyển giao công cán cho họ, rồi họ mua vật tư và chỉ cho họ làm.
Nói chung là tất cả đều miễn phí hết.
Thì hiện tại bây giờ mình bao tiêu đầu ra cho họ luôn.
Tại vì khi anh xài tăng trưởng nhiều á thì cái trái dưa nó ngon ngọt cỡ nào.
Nhưng mà khi mà đưa ra thị trường nó khoảng 5-3 bữa nó sẽ bị nhũn, trái nó sẽ bị nhũn.
Còn của mình để trái tự nhiên thì nó sẽ để lâu hơn, có thể là nửa tháng, thậm chí có những giống để cả tháng vẫn không sao hết.
Từ lâu, sản xuất nông nghiệp vốn chịu ảnh hưởng nhiều bởi khí hậu, côn trùng, dịch bệnh xâm hại khi cây trồng tiếp xúc trực tiếp với môi trường tự nhiên.
Dưa lưới cũng như nhiều loại cây khác vốn được trồng nhiều nơi theo phương thức thông thường nên thường bị ảnh hưởng năng suất, chất lượng do côn trùng hay sương muối, khiến trái dưa lưới bị nám một bên, dễ sâu bệnh.
Với việc trồng dưa lưới trong nhà màng áp dụng công nghệ cao, giúp dưa lưới cách ly với côn trùng gây bệnh hay ứng phó trước thời tiết thay đổi thất thường.
Đối với dưa lưới thì chúng ta thấy rằng là cái thời gian để mà chúng ta trồng và khai thác nó rất là ngắn.
Cho nên là trong một năm thì chúng ta có thể làm được nhiều vụ.
Và có thể nói rằng tới thời điểm hiện tại thì chúng ta thấy rằng là về thị trường, về giá cả.
Thì rất là có lợi cho người nông dân.
Hiện nay, mỗi kg dưa lưới ở đây đang được các chủ trang trại bán ra với giá từ 30 đến 35 nghìn đồng.
Nhiều hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Bình Phước đang liên kết với nhau cùng mở rộng diện tích.
Chú trọng chất lượng sản phẩm để tạo tính ổn định, lâu dài cho đầu ra sản phẩm.
Dưa sau khi thu hoạch sẽ được phân phối tới các thị trường như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng.
Và các đại lý bán lẻ ngay tại Bình Phước.
Dưa lưới ở Bình Phước tuy mới xuất hiện trên thị trường, song được đánh giá cao bởi chất lượng thơm ngọt vượt trội của nó.
So với sản phẩm dưa lưới được trồng ở một số địa phương khác.
Hiện nay với thu nhập của nông dân Bình Phước thì cũng có sẽ rất nhiều người có đủ khả năng để triển khai làm cái này.
Nhưng mà chỉ có một cái là việc là nếu mà chúng ta hiện nay nếu mà làm ồ ạt thì tất nhiên cái thị trường nó sẽ có biến động. Đó.
Quan trọng là nhất là cái đầu ra thì cái người chỗ mình ta có bao tiêu sản phẩm, người ta có bao tiêu tới nhiều hay không.
Là cái chuyện đó là của cái chỗ cái người bảo tiêu cái đầu ra.
Chứ với khả năng hiện nay thì nông dân Bình Phước có khả năng là đầu tư được.
Với hai nữa là nông dân thì nếu muốn đầu tư trồng dưa lưới này thì cũng nên tìm hiểu thật kỹ.
Tại vì thực ra thì đây là trồng trong nhà màng thì nó cũng có những cái đòi hỏi, những cái khắt khe của.
Nếu mình phải am hiểu tí xíu về chuyên môn thì mình mới có thể làm thành công được.
Thật ra mà nói thì mình chưa trồng các loại cây trồng khác nhiều.
Cho nên để nói mà mình đánh giá so với cây trồng khác thì như thế nào không biết.
Nhưng mà khi mình đánh giá chung vì mình cảm thấy như thế này nè.
Ở đây diện tích đất của mình đang trồng là hai lồng 1.800.
Thì mình dự kiến là cứ một mùa ở đây là 3 tháng là hai lòng mình trừ hết chi phí mình còn được khoảng 80 triệu.
Như vậy là một năm mình xây được 4 mùa thì tầm khoảng 250 triệu.
Đấy, mình tính là mức khoảng 250 triệu.
Thì mình nghĩ rằng với một người nông dân mà trên một diện tích đất là khoảng tầm chỉ có khoảng 2.000 mét vuông thôi.
mà một năm được khoảng cả hai trăm bốn mươi hai trăm năm mươi triệu
Cái thứ hai nữa thì nó có một cái lợi thế hơn những cây lâu năm.
Là cái chỗ là nó ngắn ngày.
Nó chỉ có 3 tháng một lần.
Thì nếu mà thị trường nó không chấp nhận cái loại này thì chúng ta có thể nhổ bỏ, chúng ta lại trồng thứ khác.
Nó còn rất nhiều thứ.
Tức là ở đây khi chúng ta đã có cái nhà kính này, có hệ thống tưới nhỏ giọt này, có công nghệ này rồi.
Thì ví dụ như dưa lưới của mùa đó không tốt thì chúng ta có thể chuyển qua trồng dưa hấu tí hon.
Hoặc là cà chua bi, vân vân, rất nhiều thứ.
đấy cái quan trọng của mình khi nhắm tới trồng cây ngắn ngày là như vậy
Cái rau thủy canh và cái dưa lưới là một trong những cái mặt hàng mà tiêu dùng của người dân người ta hay sử dụng.
Thì đặc biệt thì những cái mô hình công nghệ áp dụng công nghệ cao này thì được một số địa phương trên cả nước đã đưa vào ứng dụng.
Thì tại Bình Phước thì chúng tôi cũng liên kết một số đơn vị công ty để mà tiến hành khảo nghiệm và xây dựng quy trình.
Để mà mục tiêu là sản xuất được cái sản phẩm nó tốt và cái giá thành nó giảm.
Để cho người tiêu thụ có thể tiếp cận được cái sản phẩm tươi sạch và đảm bảo an toàn sức khỏe cho mọi người.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã cải tiến một số kỹ thuật và từng bước là hoàn thành chuẩn quy trình.
Tuy là mô hình mới xuất hiện tại tỉnh Bình Phước.
Nhưng hiện nay, diện tích nhà màng trồng dưa.
Lưới cũng đã tăng lên đáng kể.
Từ một, hai nhà màng thí điểm ban đầu, nay diện tích xây dựng nhà màng trồng dưa lưới.
Đã ở con số hàng chục nhà màng với tổng diện tích lên đến vài ba hectare.
Và dự kiến diện tích này sẽ tăng nhanh trong thời gian tới.
Từ bấy lâu nay, thường mỗi khi thấy một mô hình nào hiệu quả thì người nông dân thường hay đầu tư ồ ạt.
Khiến không kiểm soát được chất lượng sản phẩm, dịch bệnh và đặc biệt là thiếu đầu ra sản phẩm khi nguồn cung vượt cầu.
Đây cũng là điều mà những người tiên phong trong lĩnh vực trồng dưa lưới ở địa phương này băn khoăn, lo lắng.
Chính vì điều này, tuy đang tập trung vào cây dưa lưới.
Song một số chủ trang trại cũng đang tính toán phương án sẽ phát triển song song hai loại cây.
Đó là dưa lưới và rau thủy canh.
Bởi cả hai loại cây này đều phát triển tốt trong nhà màng.
Đây được xem là phương án mang tính chất an toàn, được nhiều người đang dục dịch triển khai.
Đề phòng tình huống trái dưa gặp rủi ro về đầu ra.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng là phải có những thay đổi trong phương thức sản xuất.
Trước việc thời tiết ngày càng diễn biến bất thường như hiện nay.
Mô hình trồng dưa lưới trong nhà màng là một tín hiệu tích cực.
Trong việc thực hiện định hướng phát triển một nền nông nghiệp công nghệ cao của tỉnh Bình Phước.
Áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật để nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Hạn chế tối đa sự tác động của thời tiết.
Mở ra một hướng đi mới trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp của địa phương này.
Tuy nhiên, các cơ quan chuyên môn của tỉnh cũng cần phải bám sát.
Hỗ trợ người nông dân trong việc chọn giống, kỹ thuật trồng và chăm sóc.
Đặc biệt là cần có định hướng phát triển phù hợp, bền vững, kiểm soát diện tích loại cây này.
Tránh việc phó mặc cho người nông dân hoặc mất kiểm soát diện tích như tình trạng cây hồ tiêu hiện nay.
Và đến đây thì chuyên mục Nông nghiệp chuyển động kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi ý kiến đóng góp cho chương trình xin gửi về.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.